Hiện nay nhiều loại trái cây xứ Nam Bộ như bưởi, sầu riêng, chôm chôm được trồng thành công, mọc lên giữa vùng trung du của tỉnh Quảng Ngãi.
Đi đôi với quy hoạch mở rộng diện tích chuyên canh tập trung, ngành nông nghiệp tăng cường hỗ trợ nguồn vốn giúp nông dân đầu tư thâm canh có hiệu quả các loại cây ăn trái theo hướng hàng hóa.
Nhờ vậy đã đổi thay cả vùng Trung Du, đưa nhiều gia đình nông dân không chỉ thoát nghèo mà còn sung túc khấm khá.
Được nhà nước hỗ trợ cây giống và nguồn vốn vay ưu đãi, đầu năm 2018, anh Nguyễn Còn quyết định chuyển đổi 13 xào đất trồng keo nguyên liệu sang trồng bưởi da xanh và chôm chôm.
Sau 6 tháng xuống giống và được chăm sóc đúng kỹ thuật, cây bén rễ, đâm chồi xanh tốt, giúp anh còn thêm tự tin vào hướng đi thoát nghèo cho gia đình.
Triệu là nói chung là lỡ rất là thấp, vì để xe má đồ rồi mua phân bỏ xuống thuốc để thuốc bơm thuốc đồ thì nói chứ bây giờ mà có lỡ mà ra ngoài cho cô thì mình chịu có không nổi rồi. Từ năm 2005, các huyện vùng Trung Du của tỉnh Quảng Ngãi triển khai 45 hecta để trồng các giống cây ăn trái vùng Nam Bộ như sầu riêng, bưởi, chôm chôm trên diện rộng.
Từ số ít hộ dân tham gia trồng trọt cho thu nhập cao, thoát nghèo, chính quyền địa phương đã mạnh dạn mở rộng vùng trồng cây ăn trái.
Sau nhiều năm thực hiện.
Đến nay vùng Trung Du có hơn 300 hectare cây ăn trái các loại, nhiều nhất là sầu riêng, bưởi, chôm chôm.
Các giống cây miền Nam trồng ở các vùng trung du đều sinh trưởng tốt, phát triển tốt, cho năng suất cao hơn so với nhiều loại cây trồng khác.
Trung bình mỗi hộ dân thu về từ 50 đến 170 triệu đồng mỗi năm.
Nhờ có nguồn thu nhập ổn định đã giúp nhiều nhà nông ở vùng trung du của tỉnh Quảng Ngãi thoát nghèo.
Coi như năm nay là sầu riêng thấy nó đọt trái hơn, đều trái hơn, bà con họ ăn nhiều hơn.
Cây sầu riêng là.
Đầu mùa tới nay là thu nhập là cỡ 18 triệu, mà còn lựa quả thì cỡ 30 quả.
Thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp, các huyện trung du như Nghĩa Hành, vùng giáp ranh Minh Long đã mở rộng vùng chuyên canh cây ăn trái giai đoạn hai nghìn.
Và tiến hành trồng các loại cây trái giống miền Nam trên diện tích 1.000 hectare.
Vùng chuyên canh rộng lớn được kỳ vọng là cây trồng chủ đạo, mang lại thu nhập cao, cải thiện kinh tế gia đình nông dân.
Cái sản phẩm chủ lực của huyện Nghĩa Hành có giá trị kinh tế rất là cao.
Được sản xuất theo quy trình sạch thì huyện đã chủ động liên kết với Sở Khoa học và Công nghệ đã xây dựng cái nhãn hiệu tập thể cho cái sản phẩm này.
Bên cạnh đó thì huyện đã chủ động liên kết với các doanh nghiệp, các cái đơn vị để mà tập trung bao tiêu toàn bộ cái sản phẩm của người dân.
Với mục đích cuối cùng là nâng cao cái giá trị của hàng hóa cũng như nâng cao cái đời sống thu nhập của người dân.
Việc tái cơ cấu, chọn lựa hướng đi trong phát triển ngành nông nghiệp là ưu tiên lớn của các địa phương ở tỉnh Quảng Ngãi.
Trong đó, quy hoạch cây trồng theo từng vùng phù hợp sẽ tăng giá trị gia tăng trên cùng một đơn vị diện tích.
Giúp nông dân ở các địa phương vùng Trung du Quảng Ngãi giữ được mức thu nhập và có mức sống cao.